Một bốt điện trên phố Hoàng Văn Thụ, phường Trưng Nhị, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã bất ngờ phát nổ.
Khiến 5 người ngồi quán trà đá bị bỏng nặng, trong đó có một trường hợp đã tử vong.
Liên quan đến vụ việc này, phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận về tình trạng nhiều người dân ở Hà Nội.
Vẫn kinh doanh kiếm sống xung quanh trạm biến áp, cột điện cao thế, bất chấp các biển cảnh báo nguy hiểm.
Hà Nội đang tồn tại hàng trăm trạm biến áp nằm sát khu dân cư.
Trạm biến áp nằm giữa phố Hàng Rươi và Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm.
Phía dưới người dân vẫn sinh hoạt và buôn bán bình thường, mặc dù có biển cấm hay biển cảnh báo nguy hiểm.
Sợ là nguy hiểm rồi, nhìn dây điện chằng chịt thế này thì ai mà bảo không nguy hiểm. Thế ra nhờ tất cả những người ngồi quanh đây cũng chỉ vì cuộc sống rồi nọ kia để mà tồn tại thôi. Còn như.
Ai mà biết được lúc nổ, nổ lúc nào mà cháy nhiều rồi, cháy nhiều lần rồi.
Chứ không phải là không cháy. Đấy, bảo hiểm thì không có, an toàn thì không.
Vì cuộc sống mưu sinh dân người ta không tránh nổi được.
Tại vì người ta không còn chỗ nào để sống nữa, người ta bắt buộc người ta phải ngồi chỗ này thôi.
Thế thì bây giờ mong các cấp trên coi như là làm thế nào kiểm tra hàng tuần để cho nó đỡ xảy ra sự cố.